Dù cơ quan chức năng liên tục phát cảnh báo về tình trạng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Tuy nhiên thì vẫn có một số nạn nhân bị những kẻ lừa đảo tiếp cận và giải bẫy bằng lời yêu đương hoặc chuyện cảm động.
Tại Nghệ An thì một đối tượng lừa đảo nạn nhân hơn 12 tỷ đồng bằng thủ đoạn trên đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ.
Đó là Đào Thị Mộng Thường, sinh năm 1978, trú tại xã Vĩnh Thới, huyện Lai Vung của tỉnh Đồng Tháp.
Để thực hiện hành vi lừa đảo của mình, thường tạo và sử dụng tài khoản Facebook Đào Ngọc Minh.
Đăng các hình ảnh thiếu nữ trẻ đẹp, sau đó kết bạn làm quen, nhắn tin với một số người đàn ông có điều kiện kinh tế.
Khi bị hại tin tưởng và có tình cảm yêu đương với nhân vật mà thường dựng lên.
Thường đã đưa ra nhiều thông tin không có thật về việc cần tiền để lo công việc, mua sắm, trả nợ, làm thủ tục thừa kế.
Từ đó nhiều lần lừa đảo nạn nhân, chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên, bước đầu cơ quan công an chứng minh Thường đã lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của một người đàn ông trú tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An số tiền hơn 12 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thường, cơ quan công an thu giữ hai điện thoại di động, phong tỏa một hợp đồng đầu tư trái phiếu trị giá 4 tỷ đồng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An đã phối hợp, đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra đối với Thường về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
tại tỉnh nam định trần thị bích phượng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi
1986, nữ nhân viên bưu điện tại thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu đã làm giả 55 sổ tiết kiệm của 15 người dân.
Chiếm đoạt tổng số tiền gần 6,5 tỷ đồng để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Hầu hết nạn nhân là người cao tuổi, gia đình chính sách, thương bệnh binh, người có trọng bệnh.
Theo điều tra, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 2 năm 2023, Phượng là nhân viên tại Biêu cục thị trấn Thịnh Long, huyện Hải Hậu.
Lợi dụng vị trí công tác, Phượng dùng tờ bìa A.
4 có màu xanh để làm giả sổ tiết kiệm, có đóng dấu mực đen của bưu cục thị trấn Thịnh Long và ký tên ở mục giao dịch viên.
Phượng đã làm giả 55 sổ tiết kiệm của 15 người dân ở thị trấn Thịnh Long, chiếm đoạt tổng số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Trong đó thì nạn nhân bị Phượng lừa đảo chiếm đoạt nhiều nhất là trên 2,7 tỷ đồng.
Sau một thời gian khẩn trương điều tra xác minh thu thập chứng cứ, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Đã bắt tạm giam Trần Thị Bích Phượng, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn để chiếm đoạt tài sản.
24 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Phan Ngọc Phương về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Phương là công chức địa chính xã Bình Thủy, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
từ tháng mười năm một nghìn chín trăm chín mươi tám đến tháng năm năm hai nghìn mười tám
Phương đã lợi dụng sự tin tưởng, quản lý không chặt chẽ của cơ quan để lập các thủ tục cấp mới, cấp đổi, chuyển đổi, chuyển nhượng.
Tặng cho 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất không đúng quy định với giá trị quyền sử dụng đất tại thời điểm cấp giấy trên là 4,7 tỷ đồng và thời điểm giám định là gần 7,9 tỷ đồng.
Ngoài ra Phương còn chuyển quyền sử dụng đất cho ba người chiếm đoạt tổng cộng trên 3 tỷ đồng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Vũ Xuân Thụy, 42 tuổi, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Đây là đối tượng đã dùng dao đâm chém người vì ghen tuông.
Theo điều tra ban đầu, Thụy và một người phụ nữ 40 tuổi cùng chú tại phường đã từng có quan hệ tình cảm.
Khoảng 22 h 15 phút ngày 12 tháng 9, sau khi đi nhậu về, Thụy điều khiển xe máy đến nhà người phụ nữ.
Để nói chuyện nhưng không gặp.
Khoảng 10 phút sau, Thụy thấy người phụ nữ trên được anh Trần Văn Liêm, 37 tuổi, điều khiển xe máy trở về đến nhà.
Tại đây cả ba người đứng nói chuyện được một lúc thì xảy ra mâu thuẫn.
Thụy đã lấy từ trong cốp xe máy ra một con dao dài 42 cm rồi đe dọa và đâm chém nhiều nhát vào người anh Liêm.
Làm nạn nhân gục ngã xuống đường và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Thụy đã đến cơ quan công an đầu thú, giao nộp hung khí và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Kết quả khám nghiệm tử thi ban đầu xác định anh Liêm bị 10 vết thương.
Trong đó thì có một vết ở vùng bụng trái gây đứt động mạch, làm mất máu cấp dẫn đến tử vong.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây thì trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra nhiều vụ án liên quan đến hành vi chế tạo.
Mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Xuất phát từ những cơ sở thích cá nhân cho đến khi vi phạm pháp luật thì một số ít đối tượng đã không màng đến hậu quả gây nguy hiểm đến toàn xã hội.
Bằng tinh thần quyết liệt đến cùng, toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đang ra sức đấu tranh.
Ngăn chặn những hành vi liên quan đến vũ khí quân dụng có nguy cơ đe dọa đến tính mạng của mọi người.
Đây là đối tượng Phạm Ngọc Sơn, 23 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam về hành vi chế tạo, tàng trữ, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Từ tháng 7 năm 2023, Sơn tìm kiếm các bản thiết kế súng trên mạng và đặt dịch vụ in 3D tại Việt Nam.
Theo kết quả giám định, những khẩu súng 3D do Sơn sản xuất có khả năng bắn được đạn thật, tiềm ẩn nhiều nguy cơ nếu số súng này được sản xuất và sử dụng tràn lan.
Tình cờ em theo dõi, anh tìm được cái video.
Em thấy hay nên là em cũng làm.
Cái đó em thấy làm nó dễ, khi mà em xem video em thấy nó dễ dàng, cách làm nó dễ nên là em thử làm theo và làm được.
Còn đây là hai đối tượng Phùng Xuân Ngọc, 25 tuổi và Lê Đình Minh Hùng, 26 tuổi, cùng trú tại xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Bị cơ quan an ninh điều tra công an thành phố khởi tố về tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng vào tháng 7 năm 2023.
Trước đó vì nhiều người mượn tiền không trả nên Ngọc đã bàn bạc với Hùng cùng mua một khẩu súng ngắn trên mạng xã hội để đi đòi nợ.
Hùng thỏa thuận sẽ nhận súng và 5 viên đạn đầu trì qua đường chuyển phát nhanh dưới dạng linh kiện tháo rời để tránh bị phát hiện và tham khảo cách lắp ráp theo video được gửi từ người bán.
Giờ em cảm thấy hành vi của mình là sơ trái với pháp luật, không nên tàng trữ vũ khí quân dụng tại nhà.
Tại vì mình là dân, mình là công dân, mình không có quyền để tàng trữ vũ khí gây nguy hiểm tới mọi người xung quanh.
Nhận thức hạn hẹp đi cùng với sự hiếu thắng, ham lợi nhuận, rất nhiều thanh niên trên địa bàn thành phố Đà Nẵng cũng như các địa phương lân cận đã vướng vào vòng lao lý.
Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an thành phố Đà Nẵng và công an các đơn vị địa phương đã nắm.
Tình hình tổ chức hàng chục đợt tuyên truyền, vận động người dân tố giác tội phạm và giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Trong thời gian vừa qua, cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện nhiều vụ chế tạo sản xuất, rồi là mua bán sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Và đáng lưu ý là các đối tượng phạm tội còn rất là trẻ. Trong khi đó là pháp luật là rất nghiêm khắc với cái hành vi.

Điều tra khuyến cáo người dân nếu phát hiện các loại vũ khí quân dụng thì kịp thời đem giao nộp cho cơ quan công an gần nhất.
Hoặc báo cơ quan công an để công an có biện pháp xử lý kịp thời.
Tính sát thương của những loại súng tự chế, súng 3D đều rất nguy hiểm, không khác gì các loại vũ khí thông thường.
Thời gian tới, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tăng cường hơn nữa công tác quản lý, kiểm soát với các loại tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến mua bán, tàng trữ trái phép vũ khí.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự của địa phương trước những nguy cơ tiềm ẩn phức tạp.
Công an huyện Thanh Liêm của tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ đối tượng truy nã Nguyễn Văn Duy, sinh năm 1900.
Trú tại xã Thanh Thủy, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam khi đang trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó thì đối tượng Nguyễn Văn Duy cùng đồng bọn đã gây ra vụ gây rối trật tự công cộng tại thôn Quang Trung, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Sau khi gây án thì đối tượng Duy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 9 tháng 9 năm 2023, đối tượng Duy bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam ra quyết định truy nã.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp điều tra xác minh, tổ công tác của công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã phát hiện và bắt giữ đối tượng Duy khi đang trốn tại xã Thới Tam Thôn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, đối tượng Duy đã khai nhận thời gian qua đã thường xuyên di chuyển trốn đến nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng về tội.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Hoàng Quỳnh Anh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phòng 101 B3 Giảng Võ, phường Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Phùng Quang Thắng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phố Trà 1, phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi ở đầu mắt phải.
Và đối tượng Lê Khắc Hảo, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại xóm 3, thôn Bạch Liên, xã Liên Phương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm linh
Hoặc 692 321 667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.